Liên quan đến vụ việc thí sinh chụp ảnh đề thi tốt nghiệp trung học phổ thông 2023 rồi gửi ra ngoài.
Đại diện Bộ Công an khẳng định lực lượng công an đang làm rõ và không loại trừ khả năng xem xét khởi tố.
Cụ thể, trong ngày thi đầu tiên thì một thí sinh sinh năm 2005 trú tại phường Hợp Giang.
Thành phố Cao Bằng, tỉnh Cao Bằng đã mang điện thoại vào phòng thi tại Hội đồng thi Trung học phổ thông thành phố Cao Bằng.
Sau khi đề thi được công bố thì thí sinh này đã chụp ảnh và gửi cho sinh viên của một trường đại học.
Thuộc chuyên ngành tài chính để người này giải đề và gửi lại đáp án.
Tuy nhiên, trong quá trình thi, do giám thị trông coi nghiêm ngặt nên thí sinh này không dám sử dụng điện thoại để xem đáp án.
Trong khi đó, thì bạn trai của sinh viên trên sau khi đọc tin nhắn đã lưu lại hình ảnh đề thi và đăng tải lên Facebook.
Dù đã xóa hình ảnh sau vài phút nhưng đề thi đã bị lan truyền trên mạng.
Cũng trong ngày thi đầu tiên, buổi chiều thi môn toán.
Tại điểm thi trường Trung học phổ thông Hoàng Quốc Việt, xã Giới Phiên, thành phố Yên Bái.
Một thí sinh cũng đã vi phạm quy chế mang điện thoại vào phòng thi, chụp lại đề thi và đăng tải lên mạng xã hội.
Cả hai thí sinh trên đã bị đình chỉ ngay sau đó và hủy kết quả đã môn đã thi.
Theo đại diện Bộ Công an, việc hai thí sinh sử dụng điện thoại để lọt đề thi ra ngoài không gây ảnh hưởng đến chất lượng kỳ thi.
Nhưng hành vi này thì có thể cấu thành tội phạm.
Hành vi của thí sinh này không những xâm phạm đến quy định của pháp luật về bảo vệ bí mật nhà nước.
Mà còn đe dọa đến an toàn của kỳ thi và tạo ra dư luận rất xấu về tính nghiêm túc của kỳ thi.